Trung tâm Y tế huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai đã tiếp nhận điều trị cho 10 học sinh trường tiểu học Phan Bội Châu, thị trấn Dầu Giây bị ong vò vẽ chích dẫn đến bị thương.
Sáng cùng ngày, khi hàng chục các em học sinh lớp 2F và 3F trường tiểu học Phan Bội Châu đứng ngoài hành lang thì bất ngờ bị nhiều ong bò vẽ tấn công.
Mười em học sinh đã bị ong chích được đưa đến trung tâm y tế huyện Thống Nhất cấp cứu.
Tại đây các y bác sĩ đã khám và tiến hành giải độc cho các em.
Đến chiều cùng ngày, 8 học sinh đã hồi phục sức khỏe, được cho về nhà.
Hai em còn lại bị nặng vẫn đang được điều trị.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, nhà trường đã đưa các em vào viện cấp cứu và cho học sinh toàn trường nghỉ học ngày 7 tháng 10.
Đồng thời qua kiểm tra, phát hiện đàn ong vò vẽ mới kéo về làm tổ trên mái của dãy phòng học.
Nhà trường đã di rời đàn ong đi nơi khác, bảo đảm an toàn cho các em học sinh.